Qua quá trình truy xét, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Văn Long sinh năm 1991, trú tại Thanh Hóa, hiện là sinh viên trường Đại học Đà Lạt về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó do không có tiền tiêu xài cá nhân, Long đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản tại trường Đại học Đà Lạt.
Do biết rõ về đường đi cũng như nắm rõ cách bố trí các khoa phòng.
Ngày 16 tháng 8, Long đã lẻn vào khoa quốc tế, cậy cửa, lấy được một máy chiếu, hai màn hình, một CPU, một đầu DVD.
Một ổn áp điện, một bàn phím và chuột mang đi bán với giá 1.500.000 đồng để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Sau đó đến ngày 26 tháng 8, Long tiếp tục đột nhập vào cửa hàng sinh viên lấy được 47 thẻ sim điện thoại di động.
Một màn hình, một CPU cùng bàn phím và chuột. Được biết, Long không có chỗ ở ổn định thường xuyên.
Nên đã chơi game và ngủ tại quán internet. Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra mở rộng.